Hành tím không cần sử dụng thuốc bảo vệ thực vật để bảo quản.
Mà vẫn bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm cho người tiêu dùng.
Vì vậy, vụ hành tím năm 2000.
Nông dân Vĩnh Châu khắc phục được tình trạng được mùa mất giá.
Bà con phấn khởi.
Nhưng thực tế, nỗi nhọc nhằn khó khăn của người trồng hành tím Vĩnh Châu.
Trong những vụ mùa tới vẫn còn không ít nỗi lo.
trong những vụ mùa tới vẫn còn không ít nỗi lo
Xuất hành tím trên vùng đất cát.
Nhất là công đoạn nhổ hành phải tiếp xúc với gió bụi, hành cay.
Lại hay dụi mắt, dễ tổn thương giác mạc.
Vì bụi cát xước vào bên trong mắt.
Nhiều trường hợp cứ tưởng là mắt đỏ.
Đi mua thuốc nhỏ mắt trị hoài không hết.
Nếu đưa lên trạm y tế là đưa liền ra bệnh viện trị loét giác mạc.
Nếu chậm trễ thì coi như tiêu đời con mắt.
Ý thức người dân ở đây thì người ta cứ dân nghèo mà.
Người ta cứ đi làm.
Thật sự người ta làm xong rồi mắt người ta đau.
Nóng hành thì nó gác nóng.
Người ta cứ dụi, dụi xong nó đau.
Rồi vùng này thêm một cái đặc biệt nữa.
Vùng này là vùng cát.
Đó, nó ảnh hưởng.
Bụi không, mùa mưa thì bụi.
Mùa nắng thì bụi thì.
Nó bay vào người ta dụi thì nó gây viêm, viêm giác mạc.
Kèm theo hành nóng.
Đó, rồi người ta không biết.
Trước đây thì người ta cứ đi ra tiệm.
Người ta mua thuốc về nhỏ.
Nhất là cái thuốc mà đề.
Con mà cái diện viêm kết mạc.
Hoặc có lét mà nhỏ những cái loại thuốc.
Mà có corticoid vô.
Thì nó làm vết thương sẽ nặng lên thêm.
Diện tích trồng hành tím thương phẩm.
Ở Vĩnh Châu năm 2000.
Có khoảng 6.000 hecta.
Sản lượng có thể lên đến 120.000 tấn.
Chỉ sau 2 tháng rưỡi gieo trồng.
Theo ước tính của ngành chức năng.
Chỉ cần giá bán khoảng 10 đến 15 ngàn đồng một ký.
Giá trị từ cây hành mang lại.
Tương đương với 50.000 hecta lúa sản xuất trong năm.
Người trồng hành Vĩnh Châu.
Đang kỳ vọng lớn vào vụ hành mới.
Được bội thu.
Bởi còn chưa đầy một tháng nữa.
Vụ hành tím sẽ bắt đầu cho thu hoạch.
Những cơ cực của người trồng hành.
Không dễ gì bứt khỏi trong ngày một, ngày hai.
Những trăn trở của cấp chính quyền.
Cùng những mày mò tìm lối ra.
Rồi những lẫn quẩn.
Trong chuyện mưu sinh của người nông dân.
Cứ đan xen vào nhau.
Hành tím Vĩnh Châu.
Không dừng lại ở câu chuyện cay nồng về gia vị.
Hay những thăng trầm liên quan đến câu chuyện làm ăn kinh tế.
Mà còn hàm chứa những vấn đề xã hội khá sâu sắc.
Cải thiện cuộc sống của người trồng hành.
Theo hướng tốt hơn.
Là một đòi hỏi bức bách.
Là trách nhiệm của mỗi chúng ta.
Mỗi khi nhớ tới.
Hoặc đang thưởng thức vị cay nồng.
Của hành tím Vĩnh Châu.